Ngày 6 tháng 10, theo nguồn thông tin từ Bệnh viện Thống nhất.
Bệnh viện đã tiếp nhận mổ cấp cứu cho một cán bộ chiến sĩ công an bị thương nặng.
Do một đối tượng chống người thi hành công vụ gây ra.
Theo đó, vào sáng nay ngày 6 tháng 10, Thượng úy Nguyễn Đức Bằng.
Cảnh sát khu vực xuống địa bàn nắm tình hình tại khu vực 25 khu phố 7.
Và mời đối tượng Lê Hoàng Vũ, sinh năm 1996, trú tại Hồng Lạc, phường 10, quận Tân Bình.
Là con nghiện mới hồ gia vào tháng 8 năm 2021 về công an phường răng đe giáo dục và thử test.
Tuy nhiên, Vũ có dấu hiệu không tỉnh táo và có thái độ không hợp tác.
Khi đồng chí Bằng đang gọi điện về ban chỉ huy công an phường xin hỗ trợ.
Thì Lê Hoàng Vũ bất ngờ rút dao thủ sẵn trong người lao vào tấn công đồng chí Bằng.
Do bị tấn công bất ngờ nên đồng chí Bằng không kịp phản kháng dẫn đến bị thương.
Và được người dân đưa vào bệnh viện Thống Nhất trong tình trạng đa chấn thương.
Theo bác sĩ Trương Nguyễn Hoài Linh, bệnh nhân Nguyễn Đức Bằng được mổ trong vòng 30 phút.
Sau khi nhập viện do bị tràn khí màng phổi gây khó thở, vết thương sau lưng rất sâu.
Bị chém gãy xương sườn, vết chém ở tay phải bị đứt gân nhiều nên phải mời bác sĩ.
Chấn thương chỉnh hình đến mổ và nối gân.
Các bác sĩ phải mặc đồ bảo hộ để mổ khẩn do bệnh nhân chưa được test covid mười chín.
Ca mổ kéo dài 2 giờ và hiện sức khỏe bệnh nhân đã ổn định.
Còn về đối tượng Lê Hoàng Vũ, hiện đang bị công an phường 10 quận Tân Bình tạm giữ.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.